Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đại sứ Hàn Quốc Lee Hyuk.
Và Đại sứ Cộng hòa Hồi giáo Iran Saleh Azibi đến chào xã giao.
Tại buổi tiếp đại sứ Hàn Quốc Lee Hyuk, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng.
Vì quan hệ đối tác hợp tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc phát triển tốt đẹp.
Nhấn mạnh hiện nay Hàn Quốc tiếp tục là đối tác kinh tế hàng đầu của Việt Nam.
Đứng thứ nhất về đầu tư, thứ hai về cung cấp ODA và thứ ba về thương mại.
Việc Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Hàn Quốc được thông qua, đi vào thực hiện.
Cùng với việc hai nước ký lại bản ghi nhớ thông thường về hợp tác lao động.
Sẽ sớm thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Đại sứ Lee Hyuk cho biết, 11 tháng năm 2016, kim ngạch thương mại song phương đã vượt trên 14 tỷ đô la Mỹ.
Đại sứ tin tưởng hai nước hoàn toàn có thể đạt mục tiêu 70 tỷ đô la Mỹ kim ngạch thương mại vào năm 2020.
Đại sứ Lê Hiếc nhất trí với ý kiến của Chủ tịch Hội cho rằng.
Thời gian tới, hai nước cần đẩy mạnh giao lưu văn hóa, du lịch, đầu tư.
Hai bên sẽ phối hợp chặt chẽ cùng tổ chức nhiều hoạt động có ý nghĩa.
Nhân kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hàn Quốc vào năm 2015.
Tại buổi tiếp đại sứ Cộng hòa Hồi giáo Iran Saleh Azibi, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định.
Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn thúc đẩy hơn nữa quan hệ hữu nghị hợp tác nhiều mặt với Iran.
Đề nghị Iran ủng hộ Việt Nam ứng cử Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Cùng với đó, hai bên ưu tiên trao đổi thương mại với những mặt hàng có thế mạnh.
Hướng tới mục tiêu đạt kim ngạch song phương lên 2 tỷ usd trong thời gian tới.
Nhấn mạnh đường lối đối ngoại của Iran hiện nay coi trọng quan hệ hợp tác với Việt Nam.
Đại sứ Iran Saleh Azibi cho biết, Iran có nhiều bước tiến trong phát triển công nghệ sinh học.
Công nghệ nano cùng nhiều sáng tạo khoa học được ghi nhận.
Đại sứ hy vọng hai bên sẽ thiết lập hợp tác song phương trên những lĩnh vực này.